Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu đã thông tin về việc điều chỉnh bổ sung danh mục một số công trình trọng điểm của thành phố giai đoạn
Theo đó, thì Hà Nội sẽ bổ sung 3 dự án và điều chỉnh thông tin đối với một số dự án nhằm tạo điều kiện tốt nhất để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thủ đô. Ba dự án được bổ sung gồm dự án xây dựng cầu vượt nút giao giữa đường Hoàng.
Theo hình thức hợp đồng BT với tổng mức đầu tư dự kiến 550 tỷ đồng, dự án do công ty cổ phần Tasco đề xuất.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội cũng sẽ điều chỉnh thông tin một số dự án như điều chỉnh từ ngân sách thành phố ODA thành ngân sách thành phố và BT đối với 4 tuyến đường sắt đô thị và hiện đang nghiên cứu cơ chế thực hiện.
Riêng hai dự án tuyến đường sắt đô thị thành phố Hà Nội tuyến 2 đoạn Trần Hưng Đạo Thượng Đình và tuyến đường sắt đô thị Hà Nội tuyến 3 đoạn ga Hà Nội Hoàng Mai vẫn giữ nguyên hình thức đầu tư ngân sách thành phố.